Tối ngày 25 tháng 7, Giám đốc Bệnh viện Phổi Hà Nội Phạm Hữu Thương cho biết, qua xét nghiệm sàng lọc.
Bệnh viện đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, gồm 10 bệnh nhân, 3 nhân viên và một người nhà bệnh nhân tại khoa nội 3.
Sau đó, 14 mẫu bệnh phẩm này đã được gửi tới Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội để xét nghiệm khẳng định.
Tính đến 18 h tối ngày 25 tháng 7 đã có 9 mẫu bệnh phẩm gồm 7 bệnh nhân và 2 cán bộ y tế được khẳng định dương tính.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 7, Sở Y tế Hà Nội đã có thông tin thêm về 7 ca dương tính mới.
Trong đó có chị LTTL, 24 tuổi ở quận Tây Hồ, đã được điều trị tại Bệnh viện Phổi Hà Nội từ ngày 6 đến ngày 22 tháng 7.
Theo Giám đốc Bệnh viện Phổi Hà Nội, sau khi nhận thông báo về trường hợp chị L dương tính.
Từ 7 giờ sáng ngày 25 tháng 7, Bệnh viện Phổi Hà Nội đã cách ly y tế toàn bệnh viện theo nguyên tắc nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Hiện nay bệnh viện đã lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ những người có mặt tại viện.
Theo kế hoạch, bệnh viện sẽ lấy gần 400 mẫu gồm nhân viên y tế, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân đang có mặt tại bệnh viện.
Và các cán bộ nhân viên y tế đang nghỉ cuối tuần ở nhà.
Hiện bệnh viện này chưa xác định được nguồn lây của các ca mắc COVID-19.
Công tác truy vết, điều tra dịch tễ đang được bệnh viện tiến hành.
Toàn bộ bệnh viện đã được tiến hành phong tỏa, dừng tiếp nhận bệnh nhân.